Bộ Y tế cần chỉ đạo các địa phương đang có dịch đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm, thông báo kết quả.
Đặc biệt là các ca f cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh có liên quan để nhanh chóng truy vết.
Đây là thông tin đưa ra tại cuộc họp trực tuyến giữa Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Với một số địa phương vào chiều ngày hôm qua 28 tháng 6.
Nhận định chung tình hình dịch bệnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh Phú Yên, Quảng Ngãi, Khánh Hòa, Bình Thuận, Bình Định.
Nhận định năng lực phòng chống dịch của các địa phương đáp ứng được tình hình dịch bệnh hiện nay.
Tuy nhiên, các địa phương đều khẩn trương nâng công suất điều trị, xét nghiệm, nâng cao số lượng các khu cách ly tập trung trên tinh thần.
Cả hệ thống chính trị tích cực vào cuộc, quyết liệt ngăn chặn dịch trong thời gian ngắn nhất.
Để giảm bớt nguy cơ lây nhiễm, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất lái xe vận tải, xe chở hàng hóa trên cả nước.
Bắt buộc phải khai báo y tế qua mã QR code, bố trí điểm đỗ, đón xe vận tải cố định liên tỉnh, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Về thực hiện khoanh vùng giãn cách xã hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Một trong những yêu cầu lớn nhất của giãn cách xã hội là không để có những chỗ tập trung đông người để ngăn tiếp xúc.
Làm chậm tốc độ lây của virus, khoanh rộng hay hẹp tùy tình hình địa phương nhưng khoanh phải ra khoanh.
Sau đó khẩn trương xét nghiệm nhanh nhất để xác định phạm vi gọn, chặt hơn nữa.